Toàn tỉnh Thái Bình hiện tại đã có 237 xã trong tổng số 264 xã đạt chuẩn xã nông thôn mới.
Bên cạnh dồn lực cho 27 xã còn lại về đích, tỉnh Thái Bình cũng đang tích cực chuyển trọng tâm.
Sang hoàn thiện các tiêu chí nông thôn mới, nâng cao và kiểu mẫu.
Trong đó đặt mục tiêu đến hết năm 2020 sẽ có ít nhất 1,5% số xã đạt nông thôn mới kiểu mẫu.
Tuy nhiên, việc xây dựng nông thôn mới cũng gặp nhiều khó khăn do yêu cầu của bộ tiêu chí so với thực tế tại địa phương.
Mặc dù không nằm trong 70 xã điểm xây dựng nông thôn mới của huyện và tỉnh.
Nhưng năm 2014, xã Đông Phương, huyện Đông Hưng đã về đích nông thôn mới.
Sau đó địa phương này bắt tay ngay vào việc nâng cao chất lượng các tiêu chí.
Đến nay, xã đã đạt được 9 trên 11 tiêu chí xây dựng nông thôn mới nâng cao.
Và được chọn là địa phương xây dựng điểm về nông thôn mới kiểu mẫu tại tỉnh Thái Bình.
Tuy nhiên, Đông Phương cũng đang gặp phải những khó khăn do yêu cầu của bộ tiêu chí so với thực tế tại địa phương.
Ba nội dung chưa thực hiện được.
Nó là cái thu nhập theo quy định là gấp 1,5 lần.
Thì Đông Phương hiện nay mới đạt là 55 triệu trên đầu người trên năm.
Cái nội dung thứ hai chưa đạt là cái tỷ lệ hộ nghèo.
Theo quy định là xã nông thôn mới kiểu mẫu thì không còn hộ nghèo.
Đông Phương thì hiện nay còn.
1,4% hộ nghèo.
Xã Vũ Tây là một trong hai xã của huyện Kiến Sương đã hoàn thành 11 tiêu chí xã nông thôn mới nâng cao.
và đang xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Dự kiến để hoàn thành 4 tiêu chí nông thôn mới kiểu mẫu, xã Vũ Tây cần 30 tỷ đồng.
Trong khi đó, dự toán nguồn kinh phí địa phương đến nay mới cân đối được gần một nửa.
Đặc biệt tiêu chí hộ nghèo là khó khăn lớn nhất của địa phương hiện nay.
Cái tiêu chí hộ nghèo là hơi khó.
Hiện nay xã Bú Tê là còn có 0,64% hộ nghèo thôi. 0,64%.
Hộ nghèo thì thuộc cái diện hộ nghèo này thì là thuộc những cái diện mà đặc biệt khó khăn.
Chúng tôi đề nghị là riêng về tiêu chí hộ nghèo là nên là có thể để một số phần trăm. Năm.
Năm hai nghìn mười tám, tỉnh Thái Bình có 8 xã đăng ký xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Trong đó mới chỉ một xã đạt 3 trên 4 tiêu chí, các xã còn lại đạt dưới 2 tiêu chí.
Trong đó các tiêu chí khó thực hiện là tiêu chí hộ nghèo và thu nhập của người dân.
Tỷ lệ hộ nghèo.
Ở cái xã điển hình là nó là không có hộ nghèo.
Thì thực ra nói cái từ không này nó cũng rất là khó hiểu.
Ở cái chỗ là có những hộ người ta thực sự là người ta hết tuổi rồi.
Không còn sức lao động, không còn ai cả, đơn thân.
Thì Thái Bình đang đi theo một cái chiều hướng là một là vẫn là cái phát triển sản xuất.
Để nâng cao đời sống nhân dân.
Hai nữa giải quyết cái bài toán về ô nhiễm môi trường nông thôn và an toàn thực phẩm.
Và vấn đề thứ ba nữa là chúng ta phải vẫn tiếp tục.
Là nâng cấp.
Các cái tiêu chí còn lại.
Năm 2019, tỉnh Thái Bình sẽ chọn ít nhất 16 xã điểm thực hiện nông thôn mới nâng cao.
Và mục tiêu sẽ có ít nhất 3 xã hoàn thành xã nông thôn mới kiểu mẫu.
Đây là mục tiêu khá nặng nề trong khi thời gian thực hiện không nhiều.
Và điều kiện thực tế địa phương còn nhiều khó khăn.